Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Kinh tế tuần của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dịch vụ logistics là ngành có tiềm năng phát triển rất lớn, đóng vai trò quan trọng.
Đặc biệt trong bối cảnh nước ta hội nhập sâu rộng.
Nghị quyết số 163 năm 2022 của Chính phủ đã đặt ra những mục tiêu, giải pháp.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh và phát triển dịch vụ logistics Việt Nam.
Hướng logistics trở thành ngành kinh tế mũi nhọn là mục tiêu ở tương lai.
Nhưng cần được triển khai ngay từ bây giờ.
Và đây cũng là nội dung của chương trình tọa đàm ngày hôm nay.
Xin trân trọng giới thiệu hai vị khách mời tham gia cùng chúng ta ngày hôm nay.
Ông Trần Thanh Hải, Phó Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương.
Và ông Đinh Hải Bắc, giám đốc công ty Pacific Container.
Vâng, trước khi vào tọa đàm thì xin mời hai vị khách mời cùng quý khán giả.
Chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngay sau đây.
Theo Ngân hàng Thế giới, Việt Nam hiện đứng thứ 64 trên 160 nước.
Với mức độ phát triển logistics và đứng thứ tư trong khu vực ASEAN.
Sau Singapore, Malaysia và Thái Lan.
Còn Agility đánh giá năm 2022, Việt Nam xếp hạng thứ 11.
Một trong nhóm 50 thị trường logistics mới nổi toàn cầu.
Tốc độ phát triển hàng năm đạt từ 14 đến 16%, quy mô từ 40 đến 42 tỷ đô la Mỹ một năm.
Số doanh nghiệp logistics ở Việt Nam cũng tăng nhanh về số lượng.
Đến nay có trên 3 doanh nghiệp vận tải và logistics trong nước.
Khoảng 25 tập đoàn giao nhận hàng đầu thế giới.
Hoạt động cung cấp các dịch vụ từ khâu làm thủ tục vận chuyển hàng hóa.
Cho đến khâu đóng thuế hay thanh toán.
Hệ thống hạ tầng giao thông đường bộ, cảng hàng không, cảng biển, kho bãi.
Hạ tầng thương mại, trung tâm logistics cũng không ngừng được mở rộng với quy mô lớn.
Các thủ tục thời gian thông quan đối với hàng xuất khẩu cũng cải thiện đáng kể.
Từ đó góp phần quan trọng đưa ngành logistics Việt Nam phát triển mạnh mẽ.
Đóng góp từ 4 đến 5% vào GDP mỗi năm cho kinh tế Việt Nam.
Có thể nói là tình hình về xuất nhập khẩu nó cũng đã có cái sự phục hồi, và cùng với đó thì hoạt động dịch vụ logistics cũng đã có một cái sự khởi sắc trở lại, thể hiện qua cái lượng hàng hóa thông qua các cái cảng hoặc là cái tỷ lệ lấp đầy ở một số các cái kho bãi, cũng như là cái hoạt động dịch vụ giao nhận cũng đang tấp nập trở lại. Vâng, sau nhiều năm triển khai quyết định số 200 năm 2012 của Thủ tướng Chính phủ về kế hoạch hành động nâng cao năng lực cạnh tranh và phát triển dịch vụ logistics của Việt Nam đến năm 2025 thì ngành logistics nước ta đã đạt được những kết quả như thế nào thưa ông? Có thể nói đến nay thì chúng ta cũng đã trải qua 7 năm để triển khai cái quyết định 200 của Thủ tướng Chính phủ.
Đây là cái văn bản đầu tiên đưa ra các cái định hướng cũng như là các cái giải pháp.
Để phát triển ngành logistics một cách tập trung.
Và có cái hướng vào cái việc là nâng cao năng lực cạnh tranh cho các doanh nghiệp.
Đến nay thì chúng ta cũng thể thấy là trong cái thời gian vừa qua.
Thì chúng ta cũng đã đạt được một số cái thành tựu.
Bước đầu hoàn thiện cái thể chế chính sách về dịch vụ logistics.
Trong đó có cái việc ban hành nghị định 163.
Quy định về điều kiện kinh doanh dịch vụ logistics.
Về mặt hạ tầng thì chúng ta cũng đã có những cái bước tiến khá là căn bản.
Trong cái việc là nâng cấp hạ tầng đường bộ, đường hàng không cũng như là cảng biển.
Đặc biệt với cái việc là mở rộng cái cảng Lạch Huyện.
Cũng như là khu vực cảng Cái Mép Thị Vải.
Xây dựng thêm sân bay Vân Đồn.
Và sắp tới đây là chúng ta sẽ có sân bay Long Thành.
Hệ thống đường bộ và đặc biệt là đường bộ cao tốc.
Trong cái thời gian vừa qua thì cũng đã có cái sự mở rộng rất là tốt.
Số lượng các doanh nghiệp của chúng ta cũng có cái sự tăng lên.
Và đặc biệt là các doanh nghiệp tham gia vào thị trường quốc tế.
Thì cũng đã có cái sự gia tăng.
Cùng với đó thì cái lực lượng nhân lực cũng đã được bổ sung.
Và có nhiều các trường đại học cao đẳng.
Cùng tham gia để đào tạo trong cái lĩnh vực này.
Vâng, thưa ông Đinh Hải Bắc.
Đối với doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực logistics.
Thì phía doanh nghiệp đánh giá như thế nào?
Đối với sự thay đổi của ngành này tại Việt Nam ạ?
Trong những năm vừa rồi thì qua cái quá trình hoạt động.
Và quá trình phát triển thì chúng tôi thấy rằng là.
Các doanh nghiệp logistics của Việt Nam.
Đã phát triển tương đối toàn diện.
Trong đó có nổi bật là có mấy cái yếu tố sau.
Yếu tố thứ nhất là về nguồn nhân lực.
Nguồn nhân lực trong những năm qua.
Đã được đào tạo một cách bài bản hơn rất là nhiều.
Qua đó thì cũng đã đưa ra được các cái giải pháp.
Đáp ứng các cái yêu cầu của từng khách hàng cụ thể.
Và càng ngày là càng phức tạp ở trên thị trường Việt Nam.
Vì hiện tại là Việt Nam đã trở thành.
Một cái trung tâm sản xuất của khu vực và thế giới rồi.
Và các khách hàng đến đây thì đều có những cái nhu cầu.
Các cái yêu cầu rất chi tiết, rất cụ thể và rất khác nhau.
Đấy là yếu tố thứ nhất.
Yếu tố thứ hai trong những năm vừa rồi.
Là việc áp dụng công nghệ tin học.
Phần mềm chuyên dụng vào tất cả các cái công đoạn.
Của cái quá trình cung cấp dịch vụ logistics.
Giúp cho cái quá trình kiểm soát được cái quá trình.
Cung cấp dịch vụ logistics.
Đảm bảo được chất lượng như cam kết đối với cả khách hàng.
Tôi cho rằng đây là một cái bước tiến rất lớn.
Đối với cả doanh nghiệp logistics.
Của Việt Nam.
Và cái thứ tư như anh Hải cũng đã nói.
Là chúng ta có thể thấy rất rõ là trong những năm vừa rồi.
Cơ sở hạ tầng của Việt Nam phát triển rất là mạnh.
Từ hệ thống đường bộ, đường cao tốc.
Bến cảng và sân bay.
Tất cả những cái đó nó đã giúp cho.
Quá trình cung cấp dịch vụ logistics.
Nhanh hơn, rút gọn.
Thời gian rút ngắn cái thời gian cung cấp dịch vụ logistics.
Cho khách hàng.
Tăng cái khả năng kết nối giữa các cái phương tiện giao thông.
Giảm bớt một phần.
Các cái chi phí phát sinh.
Thì tôi cho rằng là.
Đấy là các cái yếu tố mà có thể nhận thấy rất rõ.
Về sự phát triển của các doanh nghiệp logistics.
Việt Nam trong những năm vừa rồi.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Trong phần đầu của chương trình.
Thưa quý vị, và trong phần tiếp theo.
Thì trước khi bắt đầu phần trao đổi.
Mời quý vị cùng theo dõi một phóng sự ngay sau đây.
Mặc dù lĩnh vực logistics của Việt Nam có tốc độ phát triển nhanh.
và đạt các kết quả tích cực.
Nhưng trên thực tế vẫn tồn tại hạn chế và thách thức.
Như thể chế, chính sách chưa đồng bộ.
Khung khổ pháp lý đối với ngành logistics.
Được ban hành nhiều văn bản.
Song các chính sách cụ thể, chi tiết hóa.
Các cụ thể của chủ trương đó vẫn chưa được thực hiện hoặc còn trồng chéo.
Giảm chi phí logistics qua đó giúp giảm giá thành.
Nâng cao năng lực cạnh tranh của hàng hóa, dịch vụ.
Là mục tiêu quan trọng đang được chính phủ.
Các bộ ngành địa phương quyết liệt triển khai.
Những năm gần đây, chi phí logistics ở nước ta.
Ước tính chiếm khoảng 17% đến 18% tổng sản phẩm trong nước.
Con số trên vẫn còn ở mức cao so với bình quân chung của thế giới.
Theo kế hoạch hành động nâng cao năng lực cạnh tranh.
Và phát triển dịch vụ logistics Việt Nam.
đến năm 2025 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
mục tiêu đến năm hai nghìn hai mươi năm
Tỷ trọng đóng góp của dịch vụ logistics vào GDP đạt từ 5 đến 6.
Tốc độ tăng trưởng đạt từ 15.
Chi phí logistics giảm xuống tương.
Đương từ 16 đến 20% GDP.
Để hướng tới trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Cần tiếp tục có giải pháp cắt giảm chi phí logistics.
Cải thiện môi trường kinh doanh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh của ngành logistics.
Trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế.
và cách mạng công nghiệp lần thứ tư. Thưa hai vị khách.
Giảm chi phí logistics là nhiệm vụ quan trọng.
Được đặt ra tại dự thảo chiến lược phát triển.
Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Với mức chi phí chỉ từ 16 đến 18% GDP vào năm 2020.
Giải bài toán này thì có là vấn đề của hạ tầng giao thông.
Huyết mạch của ngành logistics.
Là doanh nghiệp tham gia vào ngành dịch vụ logistics.
Ông đã gặp những thuận lợi, khó khăn gì?
Đối với hạ tầng của ngành tại Việt Nam.
Thưa ông Bắc. Như tôi đã nói ở phần trước, về mặt cơ sở hạ tầng.
Của Việt Nam trong những năm vừa rồi.
Hệ thống đường bộ, đường cao tốc.
Cảng biển, sân bay thì đã phát triển.
Đã tạo ra những cái thuận lợi rất cơ bản.
Cho các doanh nghiệp logistics của Việt Nam.
Phát triển trong những cung cấp phát triển và cung cấp dịch vụ trong những năm vừa rồi.
Tuy vậy thì bên cạnh đó.
Cũng còn có những các cái vấn đề mà chúng ta.
Còn phải tiếp tục cải thiện.
Mà theo tôi.
Đó là việc mà Việt Nam chưa có tạo ra được.
Các cái trung tâm logistics có cái sự kết nối.
Nhiều phương thức vận tải.
Ví dụ như đường bộ, đường thủy, đường sắt và đường hàng không.
Khi mà chúng ta tạo ra được các cái trung tâm kết nối như vậy.
Thì nó sẽ rút ngắn cái quá trình cung cấp dịch vụ logistics.
Giảm thiểu các cái chi phí phát sinh không đáng có.
Tôi cho rằng là trong những năm tới mà.
Chúng ta cần phải tiếp tục cải thiện cái vấn đề này.
Để cung cấp cái dịch vụ logistics tốt hơn.
Cái chi phí giá thành nó sẽ giảm hơn bây giờ.
Với ý kiến mà ông Bắc vừa nêu ra.
Thì thưa ông Trần Thanh Hải.
Bộ Công Thương và Bộ Giao thông Vận tải.
Sẽ giải quyết bài toán này như thế nào?
Và ngoài ra.
Cơ sở hạ tầng giao thông vận tải và logistics của Việt Nam.
Thì thực sự chúng ta cũng sẽ phải nhìn nhận nghiêm túc rằng.
Cũng còn nhiều hạn chế, không đồng bộ.
Và chưa tạo ra cái hành lang vận tải đa phương thức.
Khu kho vận tập trung dành cho logistics.
Như ông Bắc vừa nói đấy ạ.
Là thiếu vị trí chiến lược đồng bộ với hệ thống cảng, sân bay, đường quốc lộ.
Và cơ sở sản xuất.
Nhận thức hạ tầng là một cái yếu tố đột phá.
Để thúc đẩy phát triển dịch vụ logistics.
Chính phủ và các bộ ngành liên quan.
Trong đó có Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công Thương.
Và Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Cũng đã có những các cái tập trung thảo luận về vấn đề này.
Và trước hết thì chúng ta thấy rằng hạ tầng về mặt đường biển.
Thì hiện nay chúng ta nó có thể thấy là khá là yên tâm.
Với một cái hệ thống cảng biển của chúng ta cũng tương đối phát triển.
Và có một cái hệ thống vận tải ven bờ.
Tương đối là thuận lợi.
Thế còn hiện nay chúng ta thấy rằng là cái hạ tầng về mặt đường sắt.
Trên cái trục dọc Bắc Nam là cái tuyến hành lang vận tải chính.
Thì hiện nay là chưa phát huy được tác dụng.
Mặc dù chúng ta đã có hệ thống đó rất là lâu.
Bên cạnh đó thì đường bộ thì cũng đã có những cái cải thiện về hạ tầng.
Tuy nhiên cái tính kinh tế của đường bộ đối với cả một khoảng cách vận chuyển dài.
Như là cái tuyến Bắc Nam thì nó lại không kinh tế.
Do vậy chúng ta vẫn phải khai thác vào các tuyến đường sắt.
Hoặc là vận tải thủy ven bờ.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng thấy rằng là cái vận tải hàng không.
Cũng đã có cái tăng trưởng mạnh mẽ trong thời gian qua.
Đặc biệt là với cái sự phát triển của thương mại điện tử.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng thấy rằng là hiện nay những các cái tuyến hàng không.
Gọi là bay chuyên dụng bằng máy bay chở hàng hóa của chúng ta chưa có.
Thế và phần nào chúng ta cũng đang phải dựa vào các cái hãng hàng không của nước ngoài.
Đặc biệt là trong cái việc mà xuất khẩu những cái sản phẩm có giá trị cao ra nước ngoài.
Và cái việc kết nối ở đây nó còn thể hiện là cái việc.
Kết nối với các cái trung tâm logistics như vừa rồi ông Bắc cũng có đề cập.
Thì với một số các cái khu vực trọng yếu, ví dụ như là xung quanh các cái thành phố lớn.
Xung quanh những cái trung tâm sản xuất công nghiệp và nông sản lớn.
Cũng như là khu vực biên giới thì chúng ta đang thiếu những các cái trung tâm.
Mà nó mang cái tính chất định hướng, định hình cho cái hoạt động lưu thông hàng hóa.
Thì đây là những cái mà trong cái chiến lược phát triển dịch vụ logistics.
Thời kỳ đến năm 2035 thì chúng tôi cũng đã đặt vào để tập trung giải quyết.
Những yếu tố như là cơ sở hạ tầng thì một yếu tố cũng rất quan trọng.
Đó là yếu tố con người.
Nguồn nhân lực phục vụ cho dịch vụ logistics qua đào tạo bài bản.
Thì có thể nói là còn thiếu và yếu, chưa đáp ứng yêu cầu.
Và đặc biệt là thiếu các chuyên viên logistics giỏi.
Có năng lực ứng dụng và triển khai tại các doanh nghiệp.
Và trong số các doanh nghiệp nội địa hiện nay thì theo thống kê.
Thì có tới 93 cho tới 95% người lao động không được đào tạo bài bản.
Và chủ yếu làm dịch vụ ở các chuỗi cung ứng nhỏ.
Như là giao nhận hay là kho bãi xử lý vận đơn.
Vậy thì phía doanh nghiệp sẽ giải quyết bài toán nhân lực như thế nào?
Thưa ông Đinh Hải Bắc.
Chúng tôi thấy rằng là gần đây nó có từ phía bên ngoài đưa tới.
Thì gần đây chúng tôi thấy rằng là đã có cái sự biến chuyển rất là lớn.
Trong những năm vừa rồi, các trường đại học của Việt Nam.
Cũng đã tiến hành đào tạo một cách cơ bản.
Chính quy cái chuyên ngành logistics.
Nên là gần đây chúng tôi có tuyển được các cái nhân viên là.
Học đúng chuyên ngành logistics.
Tuy vậy thì bên cạnh đó thì doanh nghiệp cũng phải chủ động.
Trong cái công tác đào tạo con người của mình.
Chúng tôi thường nói là đào tạo và đào tạo lại.
Tất cả các nhân viên khi mà được tuyển vào trong công ty.
Thì đều được tiến hành đào tạo lại toàn bộ, đào tạo toàn bộ các cái vấn đề liên quan.
Các cái kiến thức, các cái kỹ năng liên quan để cung cấp cái dịch vụ logistics cho khách hàng.
Sau đó trong cái quá trình cung cấp cái dịch vụ cho khách hàng sẽ có các cái vấn đề phát sinh, các yêu cầu mới của khách hàng.
Thậm chí là có các cái lỗi xảy ra trong cái quá trình cung cấp dịch vụ cho khách hàng.
Với căn cứ tất cả các cái vấn đề như vậy thì phía doanh nghiệp lại phải tiến hành đào tạo lại.
Bổ sung lại cái kiến thức cho cán bộ công nhân viên ở tất cả các cái công đoạn.
Thì chúng tôi xác định rằng là đối với cả doanh nghiệp logistics.
Để mà đáp ứng được cái yêu cầu của các khách hàng lớn khó tính.
Thì công tác đào tạo và đào tạo lại là cực kỳ quan trọng.
Trên một cái cơ sở là một cái sự.
Rất là khả quan trong thời gian gần đây là số lượng sinh viên tốt nghiệp.
Các cái trường đại học chuyên ngành logistics nó cũng đã tăng lên rất là nhiều.
Đấy là một số các cái vấn đề mà ở góc độ doanh nghiệp thì chúng tôi đang làm. Vâng.
Đánh giá một cách tổng quan thì các doanh nghiệp logistics tại Việt Nam.
Còn có những hạn chế như là quy mô hoạt động hay là vốn rồi nguồn nhân lực.
Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ logistics ở Việt Nam.
Thì hầu hết là những doanh nghiệp nhỏ.

vậy thì doanh nghiệp và cơ quan nhà nước thì sẽ có những hạn chế
Nhà nước thì sẽ có những giải pháp như thế nào?
Để có thể thúc đẩy doanh nghiệp logistics Việt Nam lớn mạnh hơn?
Ở phía doanh nghiệp thì ông Đinh Hải Bắc có đề xuất kiến nghị gì ạ?
Tôi cho rằng là về góc độ nhà nước thì rất cần cái chính sách của nhà nước.
Giúp cho doanh nghiệp logistics Việt Nam phát triển.
Đúng như anh vừa nói là doanh nghiệp logistics Việt Nam đa số là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Trong khi đó các công ty logistics của nước ngoài khi đến làm kinh doanh ở Việt Nam.
Họ thường đã là những công ty toàn cầu.
Tên tuổi toàn cầu, nguồn tài chính của họ so với doanh nghiệp Việt Nam là khổng lồ.
Vì vậy thì tôi cho rằng là trước hết là cần cái chính sách của nhà nước.
Để doanh nghiệp logistics Việt Nam phát triển bền vững, lành mạnh trên mảnh đất Việt Nam này đã.
Và sau đó, sau một cái quá trình tích lũy từ kinh nghiệm, từ khách hàng, từ uy tín quốc tế.
Thì sau đó có thể phát triển thêm ra các nước xung quanh và các cái nước mà.
Sản phẩm của Việt Nam đang bán.
Đến đó rất là nhiều.
Thì đấy cũng là cái cách mà các doanh nghiệp lớn, logistics lớn ở trên thế giới người ta đang phát triển.
Về góc độ doanh nghiệp thì tôi cho rằng là doanh nghiệp cũng cần phải nỗ lực rất nhiều.
Làm việc bài bản, cung cấp dịch vụ chuyên nghiệp theo các tiêu chuẩn quốc tế.
Với hai cái sự đồng hành như vậy, cái cơ chế chính sách của nhà nước, cái sự nỗ lực của doanh nghiệp.
Thì các doanh nghiệp logistics của Việt Nam mới có thể phát triển tốt ở trong tương lai.
Thưa ông Trần Thanh Hải, chúng ta sẽ cần phải đưa ra những giải pháp như thế nào?
Để có thể thúc đẩy doanh nghiệp logistics Việt Nam phát triển lớn mạnh?
Doanh nghiệp của chúng ta thì đúng là cũng hiện nay là đang phải cạnh tranh trong một cái môi trường khá là gay gắt.
Khi mà có nhiều các cái doanh nghiệp logistics nước ngoài cũng đã có sự hiện diện tại thị trường Việt Nam.
Tuy nhiên điều đó nó cũng sẽ tạo ra chúng ta một cái môi trường để chúng ta nhanh chóng trưởng thành.

Chính là cái năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Và năng lực đó thì nó thể hiện ở cái chất lượng dịch vụ và đằng sau đó nữa là cái chất lượng của nguồn nhân lực.
Có thể là doanh nghiệp của chúng ta chưa có cái số lượng nhân lực đông.
Chưa phải là có cái diện tích lớn hoặc là cái quy mô vốn thật là nhiều.
Tuy nhiên cái chất lượng của cái dịch vụ cung cấp nó thể hiện qua cái chất lượng của nguồn nhân lực.
tôi cho là cái yếu tố hàng đầu để giúp chúng ta

Thứ hai là cái việc chúng ta cũng có mạnh dạn để tiến ra thị trường bên ngoài.
Thị trường trong nước của chúng ta cũng là một cái thị trường rất là phong phú.
Tuy nhiên cái thị trường bên ngoài là cái thị trường giúp cho chúng ta có thể là tạo ra được những các cái doanh thu.
Cũng như là tạo ra cái sức cạnh tranh nó lớn hơn.
Và đây là những cái mà chúng ta cũng nhìn vào cái bài học của chính những doanh nghiệp nước ngoài đến kinh doanh ở tại Việt Nam.
Để chúng ta có thể thực hiện.
Đương nhiên sự hỗ trợ của các cơ quan quản lý nhà nước là cần thiết.
Tuy nhiên cái sự hỗ trợ đó thì đa phần nó sẽ đến từ các cái giải pháp vĩ mô.
Ví dụ như là cải thiện hạ tầng.
Trong thời gian vừa qua chúng ta cũng đã thấy.
Hoặc là một số cái biện pháp cụ thể.
Ví dụ như vừa qua thì Quốc hội cũng có cái giảm thuế VAT cho các cái hàng hóa.
Và qua đó là thúc đẩy kích cầu tiêu dùng.
Và nó sẽ tác động đến cho các doanh nghiệp về dịch vụ logistics.
Đấy, và một lần nữa thì cái việc mà chúng ta, doanh nghiệp của chúng ta quan tâm đến cái chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ.
Coi đây là một cái lợi thế, một cái mũi nhọn.
Để chúng ta tăng cái sự cạnh tranh cũng là yếu tố mà doanh nghiệp chúng ta cần quan tâm.
Vâng, có thể nói rằng trong thời gian vừa qua thì ngành logistics Việt Nam.
Và nói riêng và cả thế giới nói chung thì đều gặp phải những cái khó khăn chung.
Như là xung đột Nga Ukraine hay là trước đó là dịch bệnh covid mười chín.
Và gần đây thì là những căng thẳng tại Biển Đỏ.
Thì những điều này đã gây ra cái ảnh hưởng đến hoạt động logistics trên toàn thế giới.
Vậy thưa ông Đinh Hải Bắc thì phía doanh nghiệp đã gặp những khó khăn như thế nào?
Có những giải pháp gì để có thể đối mặt với những khó khăn này?
Trong mấy năm vừa rồi, với các cái đợt xuất hiện dịch Covid này.
Sau đó là xung đột Nga Ukraine và hiện tại là vấn đề Biển Đỏ.
Thì phải nói là tạo ra nên rất rất nhiều các khó khăn chưa từng gặp cho các doanh nghiệp logistics.
Tôi lấy ví dụ là đối với cả trong thời gian mà dịch Covid.
Thì các nước thì đều áp dụng các cái biện pháp hạn chế khác nhau.
Gây nên những cái chuyện là có thể là tàu đã đến cảng rồi.
Nhưng mà thời gian chờ vào cập cầu để trả hàng thậm chí có thể lên tới 30 ngày.
Bên cạnh đó nữa là cái việc kết nối giữa nhà máy hoặc là các cái trung tâm kho bãi với cảng.
Nó cũng không được vận hành một cách bình thường.
Có những nước là có xe ô tô nhưng không có lái xe.
Nên là nó gây ra cái sự gián đoạn ở trong cái việc cung cấp dịch vụ theo chuỗi logistics.
Đối với cả xung đột Nga Ukraine thì chúng ta thấy một cách nhãn tiền rằng hiện tại.
Các hãng tàu quốc tế mà có tuyến đến nước Nga, trực tiếp đến nước Nga đang giảm, đang giảm.
Đấy cũng sẽ là những cái khó khăn cho cái hàng hóa xuất nhập khẩu của Việt của chúng ta đi Nga.
Đối với cả khu vực Biển Đỏ hiện tại, sau khi mà có những cái bất ổn.
Thì giá cước đã tăng lên rất cao.
Ví dụ như giá cước từ Việt Nam mà đi các cái cảng ở cái khu vực Trung Đông đó là nó đã tăng lên thậm chí là gấp đôi.
Và cái số chỗ ở trên tàu để book cũng hạn chế.
Vì các hãng tàu người ta hạn chế không đưa tàu đi vào cái tuyến biển đó.
Tất cả những cái đó nó đã tạo nên những các cái khó khăn cho doanh nghiệp logistics cũng như là doanh nghiệp xuất nhập khẩu ở Việt Nam.
Về phía doanh nghiệp thì tại từng cái thời điểm một chúng tôi tìm các cái giải pháp.
Mở rộng cái mạng lưới của mình, tìm các cái giải pháp thay thế, cung cấp các cái giải pháp thay thế cho khách hàng. Đấy.
Và với các cái giải pháp thay thế đó nó sẽ.
Nó giúp cho khách hàng của mình, giúp cho các nhà sản xuất của Việt Nam.
Thứ nhất là giảm bớt cái thời gian chờ đợi hoặc là vận chuyển.
Thứ hai nữa là giảm bớt được cái chi phí.
Thì chúng tôi cho rằng là đấy là những các cái biện pháp mà hạn chế phần nào các cái khó khăn.
Do các cái sự kiện và sự việc mà như anh vừa đề cập tới.
Vâng, với những giải pháp mà ông Bắc vừa nêu ra.
Cùng những dự kiến rằng trong tương lai.
Sẽ có thể còn có những dịch bệnh hay là những xung đột tiếp tục xảy ra trên thế giới.
Thì chúng ta sẽ cần phải có những giải pháp như thế nào?
Để ngành logistics không bị động trong những trường hợp như vậy, thưa ông Trần Thanh Hải?
Có thể nói là trong cái bối cảnh như hiện nay thì những các cái biến động.
Những cái trường hợp phát sinh như là dịch bệnh Covid-19.
Rồi xung đột vũ trang cục bộ cho đến những các cái ảnh hưởng của vấn đề Biển Đỏ.
Nó sẽ còn là những yếu tố mà chúng ta thấy có thể phát sinh trong tương lai.
Và cái sự đứt gãy của chuỗi cung ứng toàn cầu trong thời gian vừa qua.
Cũng là một cái tác động hết sức là mạnh mẽ đến cái hoạt động dịch vụ logistics ở trên thế giới.
Thì qua đó các doanh nghiệp logistics cũng có rút ra được cái bài học.
Ở đây chúng ta thấy là cái sự ứng phó và những cái kịch bản chúng ta chuẩn bị cần thiết.
Ví dụ trong cái trường hợp mà Covid 19 thì các cái biện pháp mà hạn chế di chuyển.
Để ngăn ngừa dịch bệnh.
là những cái yếu tố cần thiết.
Tuy nhiên, trong thời điểm đó thì chúng ta cũng đã sáng tạo và chúng ta đã tìm ra những cái giải pháp.
Để giúp cho hàng hóa vẫn có thể lưu thông, tạo ra những cái luồng xanh.
Hoặc là tạo ra những cái sự linh hoạt để cho các cái hàng hóa có thể đến được với cái cảng.
Cũng như là cho phép đội ngũ công nhân, những người làm dịch vụ logistics.
Có thể là được ưu tiên trong cái việc mà di chuyển.
Thì đấy cũng là một cái cách mà chúng ta đã có cái trải nghiệm để chúng ta ứng phó. Thế với.
Những cái trường hợp như gần đây chúng ta thấy là cái việc mà sự cố ở Biển Đỏ.
Gây ra cái việc là gia tăng chi phí.
Thì đây cũng là cái mà chúng ta cũng phải có cái trao đổi thỏa thuận với cả các cái khách hàng.
Đặc biệt là những các cái nhà nhập khẩu ở các thị trường.
Để chúng ta dự báo một cái trường hợp như vậy là chúng ta có thể bù đắp được cái chi phí cần thiết.
Rồi cái việc chúng ta có mua bảo hiểm, rồi sử dụng những cái dịch vụ tư vấn luật.
Để trong trường hợp mà có phát sinh tranh chấp rủi ro.
Thì chúng ta cũng có một cái hướng xử lý nó vừa bài bản, vừa chuyên nghiệp và hiệu quả.
Vâng, hiện nay thì mức độ ứng dụng công nghệ thông tin và chuyển đổi số tại doanh nghiệp dịch vụ logistics.
Có lẽ là cũng chưa đáp ứng được nhu cầu phát triển.
Vậy thì phía doanh nghiệp có định hướng như thế nào để có thể nâng cao trình độ công nghệ thông tin logistics ạ?
Đối với cả chúng tôi thì không phải bây giờ mà trong những năm vừa rồi thì chúng tôi đã xác định rằng là.
Việc chuyển đổi số, kiểm soát toàn bộ hoạt động.
Trong chuỗi logistics mà công ty cung cấp là điều hết sức quan trọng.
Vì vậy nên là ngay từ đầu thì chúng tôi đã mời các nhà cung cấp phần mềm viết phần mềm riêng cho công ty.
Và phần mềm này nó sẽ được phát triển theo nhiều giai đoạn.
Các cái giai đoạn phát triển cao hơn của nó là nó sẽ biến đổi thành các cái app.
Được cài tại vào các thiết bị di động của tất cả các nhân viên logistics làm việc tại tất cả các cái thời điểm khác nhau.
Mà khi mà anh đã tiến hành các cái nghiệp vụ của anh thì anh sẽ cập nhật gần như là theo thời gian thực.
Tất cả các cái nghiệp vụ của anh lên trên phần mềm của công ty.
Và vì vậy thì công ty cũng sẽ nhìn được toàn bộ cái quá trình cung cấp dịch vụ của mình.
Và thậm chí là cho khách hàng, cho tạo các cái cổng cho khách hàng cùng quan sát cái chuỗi cung cấp dịch vụ logistics.
Thì tôi cho rằng là với cái.
Việc mà chuyển đổi số, đảm bảo kiểm soát toàn bộ cái quá trình cung cấp dịch vụ logistics bằng tin học là việc hết sức quan trọng.
Và đây nó cũng là việc mà như anh Hải nói là nâng cao cái năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam.
Nếu chúng ta không có cái đó, chúng ta tuyệt đối không thể nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam.
Và chắc chắn là cũng sẽ không đáp ứng được các cái yêu cầu của các cái khách hàng lớn, các công ty đa quốc gia.
Các nhà sản xuất nước ngoài hiện tại đang đến Việt Nam và coi Việt Nam là một cái cứ điểm sản xuất của họ.
Vâng, để logistics của Việt Nam thì phát triển trở thành huyết mạch của nền kinh tế, thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Thì chúng ta sẽ tiếp tục phải hoàn thiện chính sách pháp luật về dịch vụ logistics theo hướng nào, thưa ông Trần Thanh Hải?
Chúng ta cũng thấy rằng là cái nhận thức về vai trò của logistics thì chúng ta đã thấy có cái sự thay đổi trong những năm vừa qua.
Ở cả cấp các bộ ngành cho đến các địa phương, rồi các cái hiệp hội.
tuy nhiên cái nhận thức đó nó vẫn sẽ tiếp tục
Vẫn chưa được đồng đều.
Và đặc biệt là ở cấp địa phương thì có thể là cái nhận thức đấy nó cũng chưa được thể hiện thành những các cái giải pháp cụ thể.
Do vậy tôi cho đầu tiên là chúng ta phải có một cái sự nâng cao nhận thức, thống nhất về nhận thức, về quan điểm.
Vai trò của logistics trong nền kinh tế và hoạt động xã hội nói chung.
Thứ hai thì chúng ta cũng tiếp tục là hoàn thiện cái hệ thể chế pháp luật.
Cố gắng sửa đổi một số những cái quy định liên quan đến ngành dịch vụ logistics.
Và hiện nay đã không còn phù hợp.
Hoặc là đưa những cái khái niệm mới vào trong hệ thống luật để hỗ trợ cho dịch vụ logistics.
Ví dụ như là cái khái niệm về khu thương mại tự do.
Thứ ba nữa là chúng ta tiếp tục đẩy mạnh cái hoàn thiện hạ tầng.
Trên cái đà hiện nay chúng ta cũng đang có một cái đà triển khai rất là tốt.
Thì tiếp tục hỗ trợ cái việc là vừa hoàn thiện và vừa đẩy mạnh cái kết nối.
Và thứ tư đó là giúp cho các doanh nghiệp có thể là mở mang thị trường, nâng cao cái năng lực cạnh tranh.
Thứ năm thì chúng ta tập trung.
Và đào tạo cái nguồn nhân lực để cung cấp một nguồn nhân lực chất lượng và chuyên nghiệp cho các doanh nghiệp.
Thứ sáu đó là tập trung vào cái chuyển đổi số như các đại diện doanh nghiệp vừa nêu ra.
Xin trân trọng cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia và chia sẻ trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, sau gần 7 năm triển khai kế hoạch hành động nâng cao năng lực cạnh tranh và phát triển dịch vụ logistics Việt Nam đến năm 2025.
Thuộc quyết định số 200 năm 2017 của Thủ tướng.
Chính phủ, ngành logistics nói chung và năng lực hoạt động kinh doanh dịch vụ logistics của các doanh nghiệp nói riêng đã có những bước tiến đáng kể.
Dự thảo chiến lược phát triển dịch vụ logistics Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn đến năm 2050 đang được soạn thảo đã đặt ra mục tiêu đưa tỷ trọng đóng góp của ngành dịch vụ logistics vào GDP đạt 6 8%.
Chi phí logistics giảm xuống tương đương 16-18% GDP.
Với quyết tâm triển khai thắng lợi kế hoạch phát triển.
Kỳ vọng ngành logistics Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển trong thời gian tới.
Hướng đến là ngành kinh tế mũi nhọn của Việt Nam.
Và đến đây thì chương trình Kinh tế tuần hôm nay của Truyền hình Nhân dân cũng xin được dừng lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.